Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Dương Viết Linh Tú, sinh năm 1976, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, để phục vụ công tác điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng, hành hung nhân viên y tế tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, Đồng Hới.
Theo thông tin ban đầu, Dương Viết Linh Tú đến khoa cấp cứu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để sơ cứu vết thương do bị đánh.
Trong khi nằm trên cáng chờ sơ cứu thì Dương Viết Linh Tú hỏi nhân viên y tế trực cho biết số mã vùng điện thoại của cảnh sát 113.
Không nghe trả lời nên Tú đã có lời lẽ thô tục chửi bới các cán bộ điều dưỡng của khoa cấp cứu.
Sau đó Tú chạy từ cáng cứu thương đến bàn tiếp đón của khoa cấp cứu.
Cầm giá đựng tài liệu để trên bàn tiếp đón ném vào điều dưỡng của khoa cấp cứu đang ngồi trực cùng với một số người khác.
Đồng thời đập phá một số tài sản khác của bệnh viện cho đến khi công an địa phương đến thì sự việc mới được dừng lại.
Hiện lực lượng chức năng củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.